Chiều ngày 9 tháng 1 tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã diễn ra chương trình trao quà Tết cho gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam, người công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị dự, trao quà và chúc Tết đồng bào các dân tộc tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại chương trình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao và chúc mừng những kết quả mà tỉnh Yên Bái đạt được trong năm 2019.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận những sự quan tâm của tỉnh với người nghèo và đối tượng chính sách, đồng thời đề nghị tỉnh Yên Bái tiếp tục chăm lo đến đối tượng chính sách, gia đình nghèo, phấn đấu đến năm 2020, trong danh sách hộ nghèo không còn hộ nào là hộ gia đình chính sách.
Dịp này, Phó Thủ tướng đã trao quà Tết tới 300 hộ gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Yên Bình.
Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam cũng đã trao 3 tỷ đồng để huyện Yên Bình xây dựng trường học.